Nhằm duy trì các biện pháp bảo vệ biên giới nghiêm ngặt cho chiến lược Zero Covid.
Trung Quốc mới đây đã ra những biện pháp hạn chế áp dụng với các hãng hàng không của Mỹ.
Và để đáp trả lại động thái này, Mỹ cũng đã thông báo tạm dừng 44 chuyến bay từ các hãng hàng không Trung Quốc.
Ngày 21 tháng 1, Mỹ thông báo tạm dừng 44 chuyến bay chở khách Trung Quốc từ Mỹ tới nước này.
Để phản đối những biện pháp hạn chế mà Bắc Kinh áp dụng với các hãng hàng không của Mỹ.
Theo quy định phòng chống dịch COVID-19.
Trung Quốc hiện vẫn duy trì các biện pháp bảo vệ biên giới nghiêm ngặt.
Trong đó có việc cắt giảm các chuyến bay quốc tế đến và chính sách ngắt mạch.
Cho phép tạm dừng khai thác một tuyến bay nếu có quá nhiều ca bệnh ghi nhận trong các chuyến bay theo tuyến đó.
Giới chức quản lý.
Hàng không Trung Quốc cũng từng áp dụng chính sách này để hủy các chuyến bay của một số hãng hàng không Mỹ.
Như American, Delta và United Airlines sau khi phát hiện các hành khách đi trên các chuyến bay của hãng này.
Dương tính với virus khi đến dù có kết quả âm tính khi khởi hành.
Trong chỉ thị mới đưa ra, Bộ Giao thông Mỹ cho rằng các biện pháp trên làm gián đoạn hoạt động.
Của các hãng hàng không Mỹ, dù họ đã đảm bảo mọi quy trình an toàn khi vận hành chuyến bay.
và ảnh hưởng đến hành khách.
Do đó, Bộ trên quyết định thực hiện hành động đối ứng để khắc phục tổn hại.
Theo đó, 44 chuyến bay do các hãng hàng không Trung Quốc gồm Air China, Air Eastern Airlines.
China Southern Airlines và Xiamen Airlines vận hành sẽ không được thực hiện lịch trình đã dự kiến.
Từ ngày 30 tháng 1 đến ngày 29 tháng 3. Thế vận hội Olympics mùa đông 2022 dự kiến.
Sẽ khai mạc vào đầu tháng 2 tới ở Bắc Kinh. Thành phố này cũng đã cấm hàng nghìn chuyến bay và.
Xét nghiệm sau khi ghi nhận ca nhiễm biến thể Omicron của virus SARS-CoV-2 đầu tiên.
Trong cộng đồng vào cuối tháng trước.
Hiện Trung Quốc vẫn áp dụng chiến lược Zero Covid, nỗ lực đưa số ca mắc bệnh trong cộng đồng về không.
Và các biện pháp hạn chế nghiêm ngặt tại biên giới, phong tỏa có trọng điểm.